Chiều qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Công an tỉnh Sóc Trăng và các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt phá một băng cướp nguy hiểm sử dụng súng để gây án ở nhiều tỉnh thành phía Nam, bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Sau một thời gian theo dõi, các trinh sát phối hợp với công an tỉnh Sóc Trăng, công an thành phố Cần Thơ.
Bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Quốc Bảo Tâm, Lê Thái Bảo, Vũ Hoàng Nguyên, Lê Ngọc Tấn và Phan Thị Tuyết Nhi.
Vật chứng thu giữ gồm một khẩu súng dạng rulo cùng 4 viên đạn, 4 sợi dây chuyền vàng trọng lượng khoảng 4 cây và nhiều vật chứng liên quan.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận có nhiều tiền án tiền sự và từ tháng 3 đến nay đã thực hiện hàng chục vụ cướp giật tài sản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng và thành phố Cần Thơ với số tiền chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Lê Minh Phúc trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Phúc đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại phường An Hòa, thu giữ 3 gói ma túy đá và 1,8 triệu đồng.

Trong khoảng thời gian từ đầu tháng 8 năm 2022 đến nay, với thủ đoạn lừa đảo rất tinh vi, đối tượng đã lẻn vào bãi giữ xe tại các trung tâm thương mại và bệnh viện trên địa bàn thành phố Quy Nhơn để tráo đổi vé giữ xe máy, sau đó lừa bảo vệ để chiếm đoạt rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ lừa đảo và một số vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Ba học sinh đã tử vong do đuối nước. Vụ việc thương tâm xảy ra vào chiều qua tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chính quyền địa phương cho biết địa điểm xảy ra vụ đuối nước là một hố nước sâu thuộc dự án Nam Vĩnh Yên thuộc xã Thanh Trù.
Một nhóm bốn học sinh rủ nhau đi tắm sau khi đá bóng. Trong quá trình tắm thì có bốn em bị đuối nước.
Sau đó người dân đã phát hiện và cứu các em, tuy nhiên có ba em không may đã tử vong.
Một em đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc. Thưa quý vị và các bạn, vụ cháy quán karaoke đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại phường Quan Hoa, quận.
Từ phía các cơ quan chức năng, thế nhưng diễn biến cháy nổ xảy ra với loại hình quán bar karaoke vẫn luôn ở mức đáng báo động. Trước thực trạng này, công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều giải pháp tổng thể.
Rà soát kiểm tra 100% cơ sở kinh doanh karaoke, quán bar, vũ trường. Nhiều bất cập đã được chỉ rõ.
Tại cơ sở karaoke này, qua buổi kiểm tra đột xuất, hàng loạt lỗi vi phạm đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội chỉ rõ và yêu cầu chủ cơ sở khắc phục.
Dây điện đấu nối tùy tiện và cũng không chạy ống gen mà để trần ngay dưới tấm chắn cách âm.
Như thế này. Cửa thoát hiểm thì bị chắn lối.
Với những lỗi vi phạm này, cơ sở phải dừng hoạt động ngay nếu không có biện pháp khắc phục. Những điều tôi vừa nhắc là công tác tuyên truyền an toàn phòng cháy cháy tại cơ sở, chính cơ sở của bạn. Yêu cầu bạn khắc phục ngay những vấn đề này. Trước mắt là tôi đã nhắc nhở các bạn các cái lỗi vi phạm và những cái biện pháp để đảm bảo an toàn. Nếu những vi phạm này còn tái diễn.
Công an quận sẽ tổ chức xử lý nghiêm tất cả những vi phạm mà đã được nhắc nhở, đã được cơ sở biết nhưng mà không khắc phục.
Sau đấy thì các bạn còn sẽ bị đình chỉ, tạm đình chỉ hoạt động do là mình không chấp hành các cái kiến nghị đã lặp đi lặp lại nhiều lần.
Những lỗi vi phạm như tại cơ sở karaoke trên không phải là hiếm gặp.
Chính từ sự chủ quan lơ là công tác phòng cháy chữa cháy khiến cho nguy cơ cháy nổ với loại hình này luôn thường trực.
Khi mà các chủ cơ sở còn chưa coi những vụ cháy quán karaoke là bài học đắt giá.
Cho chính cơ sở mình, thì diễn biến cháy nổ với loại hình này vẫn còn phức tạp.
Bài học rút ra cho cơ sở của tôi là luôn luôn đề cao cảnh giác và chấp hành tốt những cái quy định chung của bên phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi cũng đã nhắc nhở tất cả các nhân viên bao gồm từ bộ phận là phục vụ cho đến quản lý.
Là cũng thường xuyên là phải biết sử dụng tất cả những cái vật dụng hay là những cái hình thức chữa cháy.
Và cũng nâng cao cái ý thức cá nhân là khi sử dụng thứ nhất là đồ điện, thứ hai là những vật dụng liên quan đến lửa.
Đấy là đối với chủ karaoke. Còn thứ hai, đối với khách đến sử dụng các dịch vụ này thì phải trước tiên phải xem là cái nơi đấy có đảm bảo.
Xác định ở đây là nơi nguy hiểm, cho nên đến đấy phải nâng cao ý thức về phòng cháy cháy.
Phải hỏi xem có các cái điều kiện phòng cháy cháy như mặt nạ đấy không, điều kiện an toàn đấy đủ không, nối thoát nạn có đủ không, đấy, thì hãy sử dụng dịch vụ này.
Còn nếu không có thì mọi người tự biết là không nên dùng.
Vụ cháy quán karaoke đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Chính là bài học đắt giá cho các cơ sở kinh doanh lĩnh vực này.
Vụ việc cũng một lần nữa đặt ra vấn đề về quản lý hoạt động của các quán karaoke.
Bởi thực tế, dù lực lượng chức năng đã tăng cường tuyên truyền, xử lý vi phạm với loại hình này.
Nhưng bất cứ lúc nào kiểm tra, vi phạm về an toàn cháy nổ cũng vẫn tồn tại.
Vâng, karaoke là loại hình kinh doanh.
Có điều kiện chịu sự quản lý nhà nước về lĩnh vực văn hóa, phòng cháy chữa cháy, quy hoạch đô thị.
Mặc dù vậy, như kết quả kiểm tra thì vẫn còn tồn tại nhiều bất cập trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với loại hình này.
Giải pháp nào để chấn chỉnh những hành vi vi phạm và giúp ngăn ngừa giảm thiểu các vụ cháy quán bar karaoke trong thời gian tới?
Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã có cuộc trao đổi với phóng viên INTV.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí đã tham gia chương trình.
Thưa đồng chí, vừa qua thì tình hình cháy nổ diễn ra phức tạp, nhất là với loại hình karaoke, quán bar.
Đồng chí có đưa ra nhận định như thế nào về các diễn biến đối với loại hình này ạ?
Như ta biết thì là karaoke, quán bar, vũ trường là nơi tập trung thường xuyên tập trung đông người trong cái thời điểm hoạt động của họ.
Và như vậy là tập trung đông người như vậy cũng rất là nhiều cái đối tượng khác nhau và nhiều cái hoạt động khác nhau trong đó.
Cái thứ hai nữa là trong cái khu vực karaoke, vũ trường cũng như là quán bar thì tồn tại rất nhiều cái chất dễ cháy.
Và khi mà cháy xảy ra thì nguy cơ cháy lan rất là nhanh.
Chính vậy đó cũng là một cái nguyên nhân.
Cái thứ ba đó chính là trong cái khu vực karaoke, vũ trường và quán bar thì sử dụng rất nhiều các thiết bị điện.
Từ thiết bị chiếu sáng, thiết bị âm thanh, rồi là một số thiết bị phụ trợ khác nữa.
Và đó tổng cộng những yếu tố đó nó làm cho cái nguy cơ cũng như cái nguyên nhân dẫn đến cái sự cố cháy nổ ở các quán karaoke là rất cao.
Và khi xảy ra cháy thì nguy cơ dẫn đến thiệt hại về người, về tài sản cũng rất là lớn.
Vâng, vừa qua thì có một thực tế là một số cơ sở quán bar vũ trường trong quá trình sửa chữa thì đã dẫn đến sự cố.
Đồng chí đánh giá thế nào về cái thực tế này ạ?
Đúng như chúng ta biết là trong quá trình hoạt động thì có thể là quán karaoke có.
Sửa chữa những cái có thể mở rộng hoặc là cải tạo lại những cái phòng hát hoặc là một số cái hạng mục khác trong cái công trình đó.
Tuy nhiên quá trình thực hiện cái việc sửa chữa như hàn cắt, hàn điện, hàn cắt kim loại thì không thực hiện đúng cái quy trình và không đảm bảo cái yêu cầu để an toàn phòng cháy cháy, dẫn đến là cái tàn từ cái vảy hàn rồi là từ cái vảy kim loại khi cắt kim loại.
Nó sẽ bắn ra xung quanh và bén vào những cái vật liệu dễ cháy xung quanh và từ đó dẫn đến là cháy lan.
Gây ra những đám cháy lớn, gây thiệt hại về người và tài sản.
Vâng, trước cái thực trạng như vậy thì theo đồng chí đâu là giải pháp để xử lý triệt để những vi phạm của loại hình karaoke, quán bar và những giải pháp để ngăn ngừa hiệu quả cái tình trạng cháy nổ đối với loại hình này ạ?
Để chấn chỉnh cái vấn đề này thì Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát phòng cháy tổ chức cho rà soát toàn thể trên toàn quốc cái loại hình hoạt động về karaoke, bar và vũ trường để từ đó kịp thời phát hiện ra những cái sai.
Những sai sót, rồi là những thiếu sót, những cái sơ hở, rồi những cái vi phạm của các cơ sở hoạt động trong lĩnh vực này và có cái chấn chỉnh kịp thời.
Và qua cái chấn chỉnh này, qua cái kiểm tra rà soát này thì kiên quyết đình chỉ những cái cơ sở không đảm bảo an toàn về phòng cháy cháy mà vẫn đưa vào hoạt động thì chúng tôi sẽ đình chỉ và kiên quyết.
Khi nào đảm bảo đầy đủ các điều kiện an toàn về phòng cháy cháy thì mới tiếp tục được hoạt động.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cũng có những cái chỉ đạo để tăng cường các tuyên truyền.
Phổ biến về pháp luật cũng như là cảnh báo những cái nguy cơ về nguy cơ cháy nổ và sự cố tai nạn ở cái loại hình cơ sở này.
Đối với những người từ những người đứng đầu cái cơ sở và những cái nhân viên phục vụ trong những cái cơ sở đó để họ nâng cao hơn ý thức của mình.
Và khi nâng cao hơn ý thức của họ, họ sẽ thực hiện công tác phòng cháy tốt hơn và họ sẽ có cái kỹ năng về chữa cháy, có kỹ năng về thoát nạn và họ sẽ chủ động trong việc chữa cháy để làm sao chữa cháy có hiệu quả.
Vâng, rõ.
Để giải quyết hiệu quả, giảm thiểu các vụ cháy đối với loại hình karaoke và quán bar thì đang cần một giải pháp đồng bộ và quyết liệt từ phía cơ quan chức năng cũng như với các chủ cơ sở.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã tham gia chương trình của chúng tôi.